Trong chuyến công tác tại miền Trung, sáng ngày 26 tháng 7, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác và lãnh đạo.
Tỉnh Quảng Bình đến đặt hoa dâng hương viếng nghĩa trang liệt sĩ Ba Dốc, huyện Bố Trạch.
Trong không khí trang nghiêm trước tượng đài Tổ quốc ghi công, nghĩa trang liệt sĩ Ba Dốc, huyện.
Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng các đồng chí lãnh đạo.
Tỉnh Quảng Bình nghiêng mình tưởng nhớ, tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Với lòng tri ân sâu sắc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã thỉnh chuông.
Dâng hương và dành phút mặc niệm tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những công hiến.
Vĩ đại của các anh hùng liệt sĩ đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước cũng như làm nghĩa vụ quốc tế cao cả.